Chuyển sang các tin tức thời sự quan trọng, tiếp tục các hoạt động trong chuyến công tác tại New York, Hoa Kỳ.
Ngày hôm qua 24 tháng 9 theo giờ địa phương, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo vui mừng gặp lại nhau ngay trước thềm kỷ niệm 10 năm đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Và nhận thấy trong hơn 45 năm qua, mối quan hệ gần gũi và tin cậy giữa hai nước đã phát triển mạnh mẽ.
Và ngày càng sâu rộng, hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính phủ Đức đã hỗ trợ vaccine cho Việt Nam bằng cả hình thức trực tiếp.
Và qua cơ chế COVAX, cũng như nhiều trang thiết bị y tế thiết yếu phục vụ hỗ trợ Việt Nam trong phòng chống COVID-19.
Đây là một cử chỉ cao đẹp, khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng và hiệu quả giữa hai nước.
Khắc sâu tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Để khắc phục những khó khăn do Covid-19 gây ra, tiếp tục thúc đẩy quan hệ.
Hai bên nhất trí tiếp tục trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư và khai phá những lĩnh vực còn nhiều tiềm năng hợp tác to lớn.
Trong đó có lĩnh vực năng lượng tái tạo, công nghiệp phụ trợ, chế tạo máy, logistics.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn đa phương.
Qua đó góp phần duy trì hòa bình, chống lại cường quyền, thúc đẩy tuân thủ luật pháp quốc tế.
Chủ tịch nước mong muốn nhà nước và chính phủ Đức tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện để cộng đồng Việt Nam tại Đức sinh sống và làm ăn thuận lợi, hòa nhập sâu rộng vào xã hội Đức.
Cũng trong ngày 24 tháng 9 theo giờ địa phương.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm quốc gia 11 tháng 9.
Công trình tưởng nhớ các nạn nhân của vụ tấn công khủng bố vào tòa tháp đôi, Trung tâm Thương mại Thế giới.
Tại New York xảy ra vào ngày 11 tháng 9 năm 2000.
Năm nay, tròn 20 năm, các sự kiện tưởng niệm được tổ chức trên khắp Hoa Kỳ.
Để tưởng nhớ các nạn nhân trong vụ khủng bố kinh hoàng này.
Tại thành phố New York, Đài tưởng niệm và Bảo tàng 11 tháng 9 đã tổ chức một buổi lễ mặc niệm.
Xướng tên của tất cả các nạn nhân.
Đài tưởng niệm 11 tháng 9 được xây dựng ngay tại vị trí cũ của tòa tháp đôi.
Nay gọi là khu vực số.
Đài tưởng niệm được khánh thành ngày 11 tháng 9 năm 2011 để tưởng nhớ những nạn nhân.
Và khắc ghi tội ác kinh hoàng mà chủ nghĩa khủng bố cực đoan gây ra cho nhân dân Mỹ và nhân loại.
Tại đây còn có một bảo tàng đặc biệt có quy mô lớn nhất về sự kiện 11 tháng 9.
Trưng bày hàng ngàn hiện vật, ảnh, phim và video ghi lại những câu chuyện.
Và lưu trữ những tài liệu về sự kiện đau thương này.
Bảo tàng được xây dựng ngầm dưới nền của tòa tháp đôi, trung tâm thương mại thế giới trước đây.
Chiều cùng ngày 24 tháng 9, theo giờ địa phương, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn cấp cao Việt Nam đã tới sân bay quốc tế JF Kennedy, rời thành phố New York lên đường về Việt Nam.
Kết thúc tốt đẹp các chương trình tham dự phiên thảo luận chung cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76.
Và thực hiện một số hoạt động song phương tại Hoa Kỳ từ ngày 21 đến 24 tháng 9.
Ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra và làm việc với công an tỉnh Trà Vinh về.
Phòng chống dịch COVID-19 và bảo đảm an ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng tỉnh Trà Vinh đã kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Và đã chuyển sang trạng thái thực hiện chỉ thị 15.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá, Trà Vinh là một trong 19 tỉnh thành phía Nam.
Đã tập trung các nguồn lực để khống chế dịch rất hiệu quả.
Thành quả hôm nay là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, trong đó có lực lượng công an.
Chính phủ đánh giá lực lượng công an thực sự là tuyến đầu chống dịch, trong đó có công an Trà Vinh.
Đã làm rất tốt công tác truy vết ngay từ đầu khi đợt dịch thứ tư bùng phát và việc này đã mang hiệu quả rất lớn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong việc phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt truy vết để đánh chặn dịch chứ không đuổi theo dịch.
Dịch xảy ra ở đâu, truy vết đến cùng và đưa ra các biện pháp áp dụng hiệu quả.
Chủ công trong việc khoanh vùng cách ly y tế, bảo vệ các điểm cách ly, bệnh viện giã chiến và các đầu mối giao thông.
Hạn chế và ngăn chặn dịch xâm nhập vào địa bàn, góp phần vào việc sớm phục hồi các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận Công an tỉnh Trà Vinh đã triển khai rất tốt công tác bảo vệ an toàn.
Cho lực lượng ở tuyến đầu chống dịch, bảo vệ an toàn trong hệ thống nhà tạm giữ, trại tạm giam.
Đảm bảo vừa đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng lưu ý Công an tỉnh Trà Vinh cần tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Chủ động thực hiện công tác phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh hiệu quả các loại tội phạm xã hội.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và trật tự an toàn giao thông.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương tặng Công an tỉnh Trà Vinh 1.000 bộ kit test nhanh, 4.300 khẩu trang y tế.
Công an thành phố Hồ Chí Minh chuyển tặng Công an tỉnh Trà Vinh 1 tấn lương khô và 10.000 khẩu trang y tế.
Từ nhiều ngày nay, những đoàn viên thanh niên và hội viên hội phụ nữ trường Cao đẳng An ninh dân 1.
Đã tranh thủ những buổi chiều sau giờ làm việc để làm những chiếc mũ chống giọt bắn.
Gửi tới nơi tuyến đầu chống dịch.
Đây không phải là lần đầu những cán bộ chiến sĩ của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Cùng chung tay góp sức ủng hộ các địa phương có tình hình dịch bệnh bùng phát mạnh.
Mà trước đó rất nhiều hoạt động đã được khởi xướng và đều mang lại những giá trị tích cực.
Những ngày này, Đại úy Lê Thị Hằng, cán bộ trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Thường tranh thủ ở lại sau giờ làm việc cùng các cán bộ khác làm những tấm chắn giọt bắn.
Gửi tặng cho đoàn cán bộ của trường.
Đang chi viện tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hoạt động đã diễn ra nhiều tuần qua tại trường Cao đẳng An ninh.
Nhân dân 1.
Tuy rằng ai cũng bận rộn với những công việc riêng.
Nhưng mọi người đều dành thời gian chăm chút cho từng chiếc mũ.
Với hy vọng sẽ làm giảm bớt những khó khăn cho các cán bộ chiến sĩ.
Đang chi viện cho các tỉnh vùng dịch.
Và ngoài cái công tác chuyên môn trong cái thời gian hành chính ra.
Thì chị em hội phụ nữ chúng tôi cũng đã tranh thủ thời gian ngoài giờ hành chính.
Và đặc biệt là tranh thủ thời gian buổi tối để có thể là chuẩn bị được những cái quà tặng.
Cũng như là những cái tấm chắn giọt bắn để chuẩn bị cho các đồng chí.
Vào miền Nam chống dịch và chúng tôi cảm thấy đây là một trong những hoạt động.
Nó rất là ý nghĩa và đóng góp một cái phần nào đấy để mà hỗ trợ về mặt tinh thần.
Cũng như là động viên các đồng chí yên tâm lên đường nhận nhiệm vụ công tác.
Thành quả của những buổi làm việc như thế này là gần 500 chiếc mũ chống giọt bắn.
Được gửi tới cho tỉnh Đồng Nai.
Trên những chiếc mũ in đậm dòng chữ.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 quyết tâm đẩy lùi Covid-19.
Bên cạnh cái hoạt động vận động đoàn viên thanh niên.
Tự nguyện đăng ký tham gia lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Thì hưởng ứng các phong trào thi đua do Bộ Công an phát động.
Và Đoàn Thanh niên Bộ Công an phát động.
Thì đoàn thanh niên nhà trường đã phối hợp với các tổ chức quần chúng.
Như hội phụ nữ và công đoàn.
Triển khai thực hiện các công trình phần việc thanh niên.
Góp phần thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Ví dụ như là tổ chức làm các tấm kính chống giọt bắn.
Để tặng cho cái đoàn cán bộ công tác nhà trường.
Tại các tuyến đầu phòng chống dịch.
Bên cạnh đó thì tiếp tục triển khai các hoạt động.
Ví dụ như là công tác tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh.
Đoàn thanh niên và hội phụ nữ đã có nhiều những cái chương trình.
Rất là hiệu quả.
Vừa động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ lên đường.
Và chuẩn bị các điều kiện.
Để đảm bảo tốt nhất sự an toàn.
Cho đoàn công tác lên đường tham gia phòng chống dịch.
Làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Để đoàn viên thanh niên, hội viên.
Trong quá trình tham gia phòng chống dịch.
Đảm bảo nghiêm túc.
Lễ tiết tác phong.
Về cái văn hóa ứng xử trong công an dân.
Và chấp hành điều lệnh công an dân.
Và ý thức tổ chức kỷ luật.
Cũng như hăng hái tham gia vào.
Trong quá trình phòng chống dịch.
Góp phần chung để thực hiện thiết thực.
Cái hiệu quả cái kế hoạch của bộ.
Trong cái hưởng ứng đợt thi đua đặc biệt lần này.
Những chiếc mũ này không chỉ làm giảm bớt.
Nguy hiểm cho cán bộ chiến sĩ.
Và người dân vùng dịch.
Mà còn chứng tỏ trách nhiệm và nghĩa vụ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Và.
Hơn hết là niềm mong mỏi.
Với sự chung sức đồng lòng.
Dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Thưa quý vị, trước những hệ lụy khó lường.
Của mạng xã hội, nhất là đối với lứa tuổi học sinh.
Chưa đầy đủ sự nhận thức và chín chắn.
Công an thành phố Hà Nội đã giao.
Cho công an quận Bắc Tử Liêm.
Triển khai mô hình vì môi trường mạng xã hội bình yên.
Đây là mô hình điểm đầu tiên.
Của thành phố.
Với mục đích là tuyên truyền, giáo dục.
Định hướng cho đối tượng là học sinh trung học cơ sở.
Trên địa bàn sử dụng mạng xã hội an toàn.
Tránh xa tiêu cực và có kỹ năng.
Bảo vệ bản thân trên thế giới ảo.
Rộng lớn này.
Để con có thể tra cứu.
Tài liệu học tập, gia đình chị Bình.
Cho phép con gái mình được sử dụng máy tính.
Tuy con gái chị đã là học sinh trung học cơ sở.
Tôn trọng quyền riêng tư của con.
Nhưng việc không thể luôn kiểm soát.
Cách con sử dụng mạng xã hội.
Đã khiến gia đình chị vô cùng lo lắng.
Con sẽ tự sử dụng máy của mình.
Và có thể là các con sẽ.
Vào mạng xã hội.
Nếu mà con mà không biết cách thì con có thể.
Sẽ truy cập vào các trang mà không phù hợp. Năm học.
2021 2022.
Toàn bộ các trường trung học cơ sở.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bắt đầu học bằng hình thức trực tuyến.
Ngoại trừ lúc nghỉ ngơi.
Hầu hết thời gian của bé Phương Anh.
Là làm bạn với chiếc máy tính để học bài.
Lo lắng bất an.
Khi để con phải học một mình.
Nhưng do công việc, chị Thu Phương đành chấp nhận.
Và đặt niềm tin vào con gái mình.
Thời gian của các con trên mạng.
Bây giờ còn nhiều hơn cả.
Thời gian mà dành cho gia đình.
Thực ra bố mẹ cũng là đi suốt cả ngày.
Rất là lo lắng vì cũng không thể kiểm soát được.
Hết cái thời gian cho con sử dụng như thế nào.
Và cũng không thể nào kiểm soát được.
Các con đã vào những trang mạng nào.
Quận Bắc Tử Liêm.
Có 16 trường trung học cơ sở.
Gồm gần 13 học sinh.
Từ năm 2014 đến năm 2020.
Chỉ tính riêng với địa bàn quận.
Đã xảy ra 5 vụ trẻ em bị xâm hại.
Do đối tượng quen trên mạng xã hội rụ rỗ.
Một vụ tự tử do thường.
Xuyên sử dụng mạng xã hội.
Và bị bạo lực mạng.
Trước thực tế này.
ngay từ đầu năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, công an quận Bắc Tử Liêm.
Đã phối hợp với các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Triển khai mô hình.
Vì môi trường mạng xã hội bình yên.
Qua 9 tháng triển khai.
Mô hình đã bước đầu đạt được kết quả khả quan.
Thành lập các trang fanpage.
Giữa nhà trường.
Với công an phường và công an quận.
Và bệnh viện ban cha mẹ học sinh.
trong giai đoạn một thì triển khai sẽ nhân rộng
Trên địa bàn toàn quận.
Sau khi tổ chức triển khai.
Đến nay là 16 trường đã tổ chức triển khai xong.
Với lượt là 16.000 lượt học sinh tham gia.
Tuy nhiên là có một số trường đã triển khai học trực tiếp.
Và đồng chí các trường phải tiếp tục.
Triển khai học trực tuyến.
Sau khi triển khai này.
Thì cái tình hình liên quan đến bạo lực học đường.
Liên quan những cái việc mà chia sẻ.
Và những thông tin xấu độc.
Cũng như liên quan đến hệ lụy của mạng xã hội.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm là giảm.
Con rút ra những cái cách.
Sử dụng internet.
Sao cho đúng.
Quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Không tham gia.
Vào những hội nhóm.
Những hoạt động.
Bạo lực mạng.
Hiện nay, do tình hình dịch bệnh.
Học sinh học tập trực tuyến kéo dài.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền trực tiếp.
Đang bị gián đoạn.
Công an quận Bắc Tử Liêm đã tiếp tục triển khai mô hình.
Theo hình thức trực tuyến.
Dưới dạng giáo án điện tử.
Các video bài giảng phong phú.
Để các nhà trường dễ dàng đăng tải.
Chia sẻ tuyên truyền rộng rãi.
Đến học sinh, phụ huynh.
Đồng thời, hình thức trực tuyến này.
Cũng giúp mỗi nhà trường phát huy sự sáng tạo.
Trong cách thức triển khai.
Kết hợp với công an quận Bắc Từ Liêm.
Để giao lưu.
Và để có những buổi tuyên truyền.
Với nhà trường và tuyên truyền.
Cho các con học sinh.
Ngay trong những lúc các con học dịch.
Suốt ngày các con sẽ phải vùi đầu vào sách vở.
Thì đây chính là lúc mà giải tỏa.
Cho các con, vừa tiếp thu được.
Kiến thức an toàn an ninh mạng.
Mô hình đã nhận được.
Sự hưởng ứng tích cực của học sinh.
Và phụ huynh, qua đó giúp phụ huynh yên tâm.
Khi các con tham gia học trực tuyến.
Với phương pháp tuyên truyền mới.
Tới các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Các em học sinh sẽ có môi trường mạng xã hội an toàn.
Giúp kéo giảm tỷ lệ thanh thiếu niên phạm tội.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Ngay từ địa bàn cơ sở.